Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, trong hai ngày 23 và ngày 24 tháng 5, các cơ quan chức năng Việt Nam, các cơ quan đại diện Việt Nam ở châu Âu, châu Phi tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng sở tại thực hiện chuyến bay đưa hơn 300 công dân Việt Nam về nước an toàn.
Hành khách trên chuyến bay là các trường hợp đặc biệt khó khăn như học sinh dưới 18 tuổi, người đi khám chữa bệnh, du lịch, thăm thân, công tác hết hạn từ các nước châu Âu như Đức, Anh, Pháp, Ba Lan và một số công dân công tác hết hạn bị kẹt tại một số nước châu Phi như Algeria, Nigeria.
Chuyến bay được bảo đảm chặt chẽ về an ninh, an toàn, các quy định về phòng chống dịch bệnh và vệ sinh dịch tễ.
Sau khi hạ cánh tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, những người tham gia chuyến bay đều đã được kiểm tra y tế.
Và cách ly tập trung theo đúng quy định.
Bên cạnh đó, chuyến bay từ Hà Nội đến Hà Lan đã vận chuyển số khẩu trang chống khuẩn là quà tặng của Ủy ban Đối ngoại Quốc hội Việt Nam gửi Nghị viện Hà Lan.